Từ những nguồn thông tin thu thập được, kết hợp cùng các chứng cứ điều tra.
Chiều ngày 28 tháng 2, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Tiến hành kiểm tra đột xuất tại các điểm phường Tây Lộc, phường Phú Hội, phường An Cựu.
Phường Thuận Thành, phường Phú Hiệp, phường Thuận Lộc, phường Phú Hậu và phường Kim Long.
Cùng hai địa điểm tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, bắt quả tang nhóm đối tượng đang tổ chức ghi số đề.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy móc phục vụ cho việc ghi số đề.
Cùng nhiều tịch đề, các giấy tờ chứng cứ thể hiện các đối tượng tổ chức ghi số đề lên đến trên 500 triệu đồng. Quá trình đấu tranh đường dây đánh bạc này thì chúng tôi phát hiện các đối tượng là sử dụng nhiều phương.
Tiện công cụ công nghệ cao để thực hiện cái hành vi đánh bạc của mình. Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ, thì ngày 28 tháng 2 năm 2017 là Phòng Cảnh sát hình sự đã đồng loạt bắt khám xét khẩn cấp với nhiều đối tượng ở trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và địa bàn tỉnh Quảng Trị để làm rõ hành vi đánh bạc hình thức số đề của mình. Là quá trình bắt khám xét, chúng tôi thu giữ được rất nhiều tang vật tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc và hơn 1.000 tịch đề. Lực lượng công an đã bắt giữ 14 đối tượng nằm trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số đề.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu khai nhận thường xuyên tổ chức ghi đề cho khách lẻ.
Và tập hợp tịch đề vào cuối ngày, trước thời điểm xổ số.